Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của.
Truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin tối nay sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây. Hôm nay, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Phạm Minh Chính, Chính phủ họp phiên thường kỳ tháng 4 năm 2023.
Xây dựng và phát triển đội ngũ trí thức công an nhân dân, làm rõ những thách thức và yêu cầu đặt ra trong tình hình mới.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay mùng 5 tháng 5, tại trụ sở Chính phủ, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Chính phủ họp phiên thường kỳ tháng 4 năm 2023 để đánh giá tình hình kinh tế xã hội tháng 4 và 4 tháng năm 2023.
Tình hình triển khai chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, tình hình phân bổ giải ngân vốn đầu tư công.
Tình hình triển khai 3 chương trình mục tiêu quốc gia và một số vấn đề quan trọng khác.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu kiên định mục tiêu ổn định kinh tế vĩ mô.
Kiểm soát lạm phát, thúc đẩy tăng trưởng.
Bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế, quan tâm các vấn đề văn hóa xã hội.
Củng cố quốc phòng an ninh, tăng cường đối ngoại, hội nhập quốc tế và đẩy mạnh thông tin tuyên truyền.
Tạo đồng thuận của xã hội, tập trung hỗ trợ và thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Ba đột phá chiến lược, ba động lực tăng trưởng, tạo công ăn việc làm và sinh kế cho người dân.
Bám sát nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, sự lãnh đạo của Trung ương, Bộ Chính trị và lãnh đạo chủ chốt.
Chiến lược phát triển kinh tế xã hội 2021 2030, các kế hoạch 5 năm giai đoạn hai nghìn.
Các nghị quyết chỉ thị của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Về nhiệm vụ giải pháp chủ yếu, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chỉ rõ.
Tổ chức thực hiện tốt hiệu quả các nghị quyết kết luận của Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Lãnh đạo chủ chốt, Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng, bảo đảm chất lượng, tiến độ các đề án.
Nội dung trình Hội nghị Trung ương 7 và kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Thực hiện nghiêm công điện số 280 ngày 19 tháng 4 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ.
Kiên quyết khắc phục tình trạng né tránh, đùn đẩy công việc, tâm lý e dè, sợ sai, sợ trách nhiệm.
Không dám tham mưu đề xuất xử lý công việc, rút ngắn thời gian xử lý và nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác chỉ đạo điều hành.
Về kinh tế vĩ mô, Thủ tướng yêu cầu thực hiện chính sách tiền tệ chắc chắn, chủ động, linh hoạt, kịp thời, hiệu quả.
Phối hợp đồng bộ chặt chẽ chính sách tiền tệ, chính sách tài khóa và các chính sách khác.
Chính sách tài khóa có trọng tâm, trọng điểm, linh hoạt, hiệu quả.
Hôm nay tại tỉnh Lào Cai, Bộ Công an tổ chức lễ công bố và thông báo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Tới dự lễ công bố có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Đặng Xuân Phong, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Lào Cai.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã thông báo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Điều động Đại tá Lưu Hồng Quảng, Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai, giữ chức vụ Cục trưởng Cục Ngoại tuyến Bộ Công an.
Đồng thời công bố quyết định điều động và bổ nhiệm Đại tá Cao Minh Huyền.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An, giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai kể từ ngày 8 tháng 5.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Lương Tam Quang đã chúc mừng.
Hai đồng chí Lưu Hồng Quảng và Cao Minh Huyền nhận nhiệm vụ mới, tin tưởng rằng trên cương vị công tác mới.
Hai đồng chí sẽ tiếp tục phát huy năng lực, sở trường, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại tá Lưu Hồng Quảng và Đại tá Cao Minh Huyền đã bày tỏ sự tri ân và cảm ơn chân thành.
Sâu sắc nhất đến Ban Thường vụ, lãnh đạo Công an tỉnh Lào Cai và Nghệ An.
Lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương đã luôn quan tâm, ủng hộ, chia sẻ, giúp đỡ.
Để các đồng chí hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ do Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh và Bộ Công an giao phó.
Trên cương vị công tác mới, Đại tá Lưu Hồng Quảng và Đại tá Cao Minh Huyền sẽ tiếp tục phát huy năng lực.
Sở trường của bản thân, cùng tập thể Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh Lào Cai và Cục Ngoại tuyến Bộ Công an.
Đoàn kết, nêu gương, quyết tâm xây dựng lực lượng công an thật sự trong sạch, vững mạnh.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an tiếp Bộ trưởng Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi Nhật Bản Kato Katsunobu.
Đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng nhận thấy quan hệ Việt Nam Nhật Bản đang ngày càng phát triển tốt đẹp trên mọi lĩnh vực.
Nhấn mạnh Việt Nam nhất quán coi Nhật Bản là đối tác chiến lược tin cậy, quan.
Hàng đầu và lâu dài, chia sẻ nhiều lợi ích chiến lược chung.
Trên cơ sở hợp tác y tế hai nước không ngừng được mở rộng và nâng cao.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Bộ Y tế Lao động và Phúc lợi Nhật Bản mở rộng hợp tác với Cục Y tế và các bệnh viện của Bộ Công an Việt Nam.
Trong lĩnh vực y tế, chăm sóc sức khỏe, đặc biệt là các công nghệ mới, kỹ thuật hiện đại mà Nhật Bản có thế mạnh.
Đồng chí Bộ trưởng nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam đã tham gia vào lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Và vừa triển khai thành công đoàn cứu nạn cứu hộ sang Thổ Nhĩ Kỳ.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Nhật Bản hỗ trợ các chương trình đào tạo, tập huấn, chia sẻ kinh nghiệm và nâng cao năng lực quân y.
Khám chữa bệnh cho cán bộ chiến sĩ y tế công an Việt Nam.
Ngài Kato Katsunobu cảm ơn sự hợp tác chặt chẽ của Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan Nhật Bản.
Khẳng định sẽ không ngừng nỗ lực để góp phần tăng cường hơn nữa vào việc phát triển quan hệ Việt Nam Nhật Bản. Thưa quý vị và các bạn.
Tuần này. Thưa quý vị và các bạn, trí thức trong Công an Nhân dân là những cán bộ có trình độ đại học trở lên, có trình độ lý luận chính trị và chuyên môn cao, có tư duy độc lập để nghiên cứu tổng kết thực tiễn, nghiên cứu truyền bá lý luận Công an Nhân dân, nghiên cứu, ứng dụng các thành tựu khoa học kỹ thuật để tạo ra những sản phẩm nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân và góp phần xây dựng bảo vệ Tổ quốc. Trên cơ sở khái niệm trí thức trong Công an Nhân dân, Đảng ủy Công an Trung ương đã xác định mục tiêu xây dựng.
Phát triển đội ngũ trí thức công an nhân dân là một nhiệm vụ quan trọng trong công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đã quan tâm, chú trọng xây dựng phát triển đội ngũ trí thức công an nhân dân ngày càng lớn mạnh cả về số lượng và chất lượng.
Trên cơ sở đó, gợi mở một số giải pháp xây dựng, phát triển, đào tạo, sử dụng, đãi ngộ đội ngũ trí thức công an nhân dân.
Câu chuyện về tuyển sinh văn bằng hai của các trường Công an Nhân dân là một ví dụ.
Khi biết được tin Bộ Công an có đề án tuyển sinh những người đã tốt nghiệp đại học, tốt nghiệp từ loại khá trở lên vào công tác và phục vụ trong ngành.
Thì tôi đã nộp hồ sơ.
Thi tuyển. Tôi còn nhận lại được một cuộc sống có ý nghĩa hơn là được cống hiến sức trẻ và thanh xuân của mình cho Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Chúng tôi đã được tiếp xúc và học tập tại môi trường ngoài, có được trau dồi những cái chuyên môn khác.
Sau này thì sẽ có thể sử dụng những tri thức đó để phục vụ cho lực lượng công an nhân dân. Năm học 2020-2021.
năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một có thể được đánh giá là một năm đổi mới trong công tác tuyển sinh và đào tạo trong công an nhân dân
Khi Đảng ủy Công an Trung ương đã thống nhất thí điểm tổ chức tuyển sinh đào tạo văn bằng hai.
Đối với công dân đã tốt nghiệp đại học ngành ngoài.
Đến năm học 2022-2023 là năm thứ ba, Bộ Công an tiếp tục thực hiện tuyển sinh, tuyển dụng những công dân có trình độ tốt nghiệp đại học ở ngành ngoài.
có học lực khá giỏi vào các trường công an nhân dân.
Đây là một định hướng quan trọng trong việc mở rộng nguồn tuyển, thu hút nhân tài vào lực lượng công an nhân dân.
Chỉ tính riêng trong năm 2022, các trường Công an Nhân dân đã tuyển sinh hơn 1.300 chỉ tiêu với hai phương thức tuyển sinh, xét tuyển thẳng và thi tuyển. Để có được một cán bộ.
các trường công an nhân dân đã tuyển sinh hơn một ba trăm linh chỉ tiêu với hai phương thức tuyển sinh
Đối với các đối tượng đã tốt nghiệp các trường ngoài công an, kể cả học ở trong nước và ngoài nước mà có trình độ khoa học công nghệ tốt, có ngoại ngữ tốt, yêu ngành công an và công tác trong lực lượng công an thì chúng tôi cho rằng là rất là phù hợp và rất là cần thiết.
Làm thế nào để khai thác tiềm năng trí tuệ của dân tộc, đặc biệt là năng lực sáng tạo của đội ngũ trí thức?
Trong đó có đội ngũ trí thức trẻ trong công an nhân dân. Đó chính là chìa khóa để mở ra cánh cửa trí thức.
Tạo tiền đề để đội ngũ trí thức này có nhiều đóng góp to lớn hơn nữa.
Đóng góp hiệu quả cao hơn nữa cho sự nghiệp xây dựng và phát triển nhanh, bền vững của đất nước.
Vâng, rõ ràng thu hút nhân tài không phải là câu chuyện của riêng ngành nghề nào, chế độ nào, quốc gia nào.
Thời kỳ nào bộ máy nhà nước cũng cần có người tài.
Và trong bối cảnh cạnh tranh nguồn nhân lực chất lượng cao giữa khu vực công và khu vực tư ngày càng gay gắt.
Thì việc tuyển chọn nhân tài vào khu vực công đã khó, giữ chân được nhân tài thì còn khó hơn rất nhiều.
Và có một thực tế là không ít những người tài được thu hút vào khu vực công, sau một thời gian làm việc thì đã dứt áo ra đi.
Vậy đâu là nguyên nhân và hướng giải quyết đặt ra là gì?
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi những góc nhìn của chúng tôi.
Thực hiện chủ trương đường lối của Đảng về xây dựng và phát triển đội ngũ trí thức trong Công an Nhân dân.
Những năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an đã ban hành nhiều nghị quyết.
Đề ra các chương trình kế hoạch và thể chế hóa thành các quy định.
Để xây dựng và phát triển đội ngũ trí thức trong công an nhân dân.
Trong đó có việc triển khai nghị quyết Trung ương 7 khóa 10.
Về xây dựng phát huy vai trò đội ngũ trí thức trong lực lượng công an. Nhân tố con người trong tất cả ngành lĩnh vực nó đều đóng vai trò rất quyết định. Ở viện H09 này cũng thế. Xuyên suốt xong từ khi thành lập 60 năm đến nay thì là cái chức năng về nghiên cứu ứng dụng khoa.

Tiến sĩ là 9%, trình độ thạc sĩ là 68%, còn lại là trình độ đại học và cao đẳng. Đội ngũ trí thức thì được đào tạo cơ bản tại các trường khoa học kỹ thuật ở trong nước và ngoài nước, tiêu biểu như Đại học Bách khoa Hà Nội, Đại học Tổng hợp Hà Nội và một số trường đại học tại các nước như Đức, Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc thì chúng tôi đều có những cái cán bộ học hỏi tại đây. Nói về đóng góp của cái lực lượng trí thức chất lượng cao đối với công tác của viện thì phải thấy là rất quan trọng. Thách thức hiện nay đặt ra đối với việc tuyển chọn.